Tại Hà Nội, hội thảo thực trạng và giải pháp cho dịch vụ hỗ trợ người bị bạo lực giới.
Tại cộng đồng dân tộc thiểu số đã được tổ chức.
Hội thảo đã bàn luận nhiều vấn đề thiết thực để tăng cường phòng chống bạo lực giới.
Hội thảo thực trạng và giải pháp cho dịch vụ hỗ trợ người bị bạo lực giới.
Tại cộng đồng dân tộc thiểu số do Viện Phát triển Sức khỏe Cộng đồng Ánh Sáng.
Cùng tổ chức CARE quốc tế tại Việt Nam phối hợp với mạng lưới ngăn ngừa.
Và ứng phó với bạo lực giới tổ chức.
Hoạt động này được thực hiện trong khuôn khổ dự án nâng cao nhận thức và tiếng nói.
Của cộng đồng dân tộc thiểu số miền núi phía Bắc.
Trong ứng phó với bạo lực trên cơ sở giới do Liên minh châu Âu tài trợ.
Đại diện các cơ quan quản lý nhà nước, các chuyên gia hoạt động trong lĩnh vực bình đẳng giới.
Và phòng chống bạo lực trên cơ sở giới, đánh giá và chia sẻ về thực trạng.
Cung cấp những dịch vụ hỗ trợ người bị bạo lực giới.
Thảo luận về những rào cản trong tiếp cận dịch vụ của người bị bạo lực.
Và những giải pháp để cải thiện chất lượng dịch vụ.